Để đảm bảo công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19, bảo vệ sức khỏe cho nhân dân và khách du lịch, đặc biệt là khách nước ngoài trên địa bàn tỉnh.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận đã ra quyết định thành lập hai điểm kiểm soát y tế đối với du khách quốc tế đến du lịch tại Bình Thuận.
Điểm thứ nhất tại đường Nguyễn Thông, phường Phú Hải, hướng từ thành phố Phan Thiết đi Hàm Tiến.
Điểm thứ hai tại khu vực Long Sơn, Suối Nước, phường Mũi Né, hướng từ xã Hòa Thắng, huyện Bắc Bình đến Mũi Né.
điểm thứ ba tại đường nguyễn thông phường phú hải hướng từ thành phố phan tiết đi hàm tiến